Những chùm sáng rực rỡ, những âm thanh vui tươi, pháo hoa ngày Tết đem đến niềm vui cho cả người lớn và trẻ nhỏ.
Không khó để tìm mua pháo hoa, chỉ cần gõ từ khóa mua pháo trong công cụ tìm kiếm của trình duyệt web hoặc mạng xã hội.
Người ta có thể tiếp cận với hàng trăm hội nhóm, tài khoản giao bán pháo với đa dạng chủng loại, mẫu mã, giá thành.
Dễ dàng nhận thấy, đa phần các loại pháo này đều có xuất xứ từ nước ngoài và được vận chuyển trái phép vào Việt Nam.
Bên cạnh pháo lậu, thời gian gần đây nhận thấy người tiêu dùng ưa chuộng các loại pháo hoa được sản xuất bởi nhà máy Z125.
Các đối tượng còn sản xuất pháo hoa giả mạo nhãn mác của đơn vị này để lưu thông trên thị trường nhằm thu lợi bất chính.
Theo thống kê của Bộ Công an, năm 2023, tình hình vi phạm pháp luật về pháo tiếp tục diễn biến phức tạp hơn so với năm 2022. Năm 2000.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ trên 2.600 vụ với trên 6.000 đối tượng, thu giữ là 56,3 tấn pháo.
Các loại. Số pháo thu được tăng so với năm 2022 là.
Gần 15 tấn. Như vậy chứng tỏ tình hình vi phạm về pháo tiếp tục diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Đặc biệt là năm nay xuất hiện cái tình trạng thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên tự nghiên cứu pháo qua mạng để sản xuất, chế tạo, sản xuất trái phép các loại pháo.
Trong đó có nhiều vụ gây tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Thực tế, nhu cầu được sử dụng pháo hoa vào mục đích vui chơi trong ngày Tết của người dân là hoàn toàn chính đáng.
Tuy nhiên, trước những diễn biến phức tạp của hoạt động vận chuyển, mua bán pháo trái phép thì người dân nếu thiếu hiểu biết hoặc chỉ cần chủ quan, lơ là sẽ rất dễ vi phạm các quy định của pháp luật.
Nhà nước mình cho phép chỉ duy nhất một cái loại pháo hoa do Bộ Quốc phòng sản xuất, phân phối và bán trực tiếp cho người dân là pháo hoa chính ngạch được pháp luật cho phép mua bán sử dụng đối với người dân và các cơ quan tổ chức.
Còn ngoài pháo do Bộ Quốc phòng sản xuất.
Và bán ra thì không có bất kỳ loại pháo hoa nào là được nhà nước cấp phép. Do vậy các pháo hoa đấy là pháo hoa không phải do nhà nước sản xuất và sẽ sử dụng thì sẽ vi phạm các quy định của pháp luật.
Nếu việc sử dụng các pháo đấy ở mức độ hành vi nhẹ thì sẽ xem xét xử lý theo Nghị định 144 của Chính phủ.
Trường hợp mà việc sử dụng hoặc mua bán tàng trữ mà mức độ gây hậu quả.
Vi phạm pháp luật, các quy định của pháp luật thì sẽ xem xét xử lý về mặt hình sự.
Thế nào là pháo hoa và pháo hoa nổ?
Khoản 1, điều 3, Nghị định 137/2020 NDCP quy định, pháo nổ gây ra tiếng rít, tiếng nổ và hiệu ứng màu sắc trong không gian, được gọi là pháo hoa nổ.
Pháo hoa nổ có tầm bắn từ 120 đến hơn 120 mét.
Pháo này chỉ được sử dụng trong các dịp lễ Tết.
Những ngày kỷ niệm trọng đại của dân tộc hoặc trong các sự kiện văn hóa thể thao mang tính quốc gia, quốc tế. Việc sử dụng pháo hoa nổ phải được cấp phép và giám sát chặt chẽ từ các cơ quan chức năng có liên quan.
Pháo hoa là sản phẩm được chế tạo, sản xuất thủ công hoặc công nghiệp khi có tác động của xung kích thích, cơ, nhiệt, hóa hoặc điện tạo ra các hiệu ứng âm thanh, ánh sáng, màu sắc trong không gian và không gây ra tiếng nổ.
Các cơ quan tổ chức cá nhân có năng lực hành vi.
Dân sự đầy đủ được sử dụng pháo hoa trong các dịp lễ Tết, sinh nhật, cưới hỏi, hội nghị, khai trương, ngày kỷ niệm và trong các hoạt động văn hóa nghệ thuật và chỉ được mua pháo hoa tại các tổ chức doanh nghiệp được phép sản xuất kinh doanh pháo hoa.
Chúng ta đơn giản mới hiểu là những cái pháo hoa do nhà máy Z121 sản xuất và bán công khai trên thị trường thông qua các cơ sở đăng ký bán pháo hoa thì người dân được phép mua sử dụng thoải mái.
Theo quy định, nhưng mà phải đảm bảo an toàn cho bản thân và những người khác.
Thế còn những cái pháo hoa mà nhập lậu từ biên giới là cái loại pháo hoa nổ không phải do nhà nước Việt Nam sản xuất, không phải do cơ sở được phép bắn cái loại pháo này thì không được phép sử dụng.
Dù đã được cấp phép sử dụng và sản xuất dựa trên các tiêu chuẩn đảm bảo an toàn tối đa cho người dùng, thế nhưng nếu không cẩn trọng, những nguy cơ xảy ra tai nạn thương tích như bỏng hay cháy nổ vẫn luôn hiện hữu.
Chính vì vậy, để sử dụng pháo hoa một cách an toàn, người dân cần lưu ý chỉ mua pháo hoa tại các tổ chức doanh nghiệp được phép sản xuất, kinh doanh pháo hoa.
Hiện nay, chỉ có nhà máy Z121 của Bộ Quốc phòng mới được phép sản xuất pháo hoa.
Khi mua hàng cần giữ lại hóa đơn bán lẻ để xuất trình khi có sự kiểm tra của lực lượng chức năng.
Người đốt pháo hoa không nổ phải từ đủ 18 tuổi trở lên và không bị bệnh tâm thần hoặc không mắc bệnh khác.
Không thể nhận thức, làm chủ được hành vi mới được đốt pháo hoa của Bộ Quốc phòng.
Khi pháo mua về thì chúng ta nên bảo quản ở nơi khô ráo, tránh ánh sáng trực tiếp, tuyệt đối không để cho trẻ em sử dụng và tự ý đốt pháo.
Ngoài ra khi sử dụng đốt pháo thì chúng ta nên lưu ý là đốt pháo phải ở nơi thoáng, không ở phía dưới thì không gần các vật dụng dễ cháy.
Phía trên thì không tiếp giáp các cái đường dây điện dễ gây chập cháy nổ.
Và đối với khoảng cách an toàn thì tối thiểu phải cách xa khu vực đốt là khoảng 5 mét thì để đảm bảo khi pháo mà được ra khỏi bệ, các cái tàn pháo thì không gây cháy nổ cho các cái vật dụng xung quanh.
Ngoài ra thì cũng khuyến cáo người dân không tự ý mua thuốc pháo về để quấn hoặc làm các loại.

Ngoài ra, đối với đêm giao thừa, các trận địa pháo trên thành phố mặc dù là bắn ở tầm cao, tuy nhiên lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng khuyến cáo người dân khi đi xem pháo hoa thì không nên tiến sát lại khu vực giàn pháo để làm sao đảm bảo an toàn phòng cháy cũng như đảm bảo an toàn khi những cái quả pháo nó không đạt yêu cầu mà nó có thể chưa nổ thì dẫn đến là gây mất an toàn.
Vâng thưa quý vị, vui xuân nhưng không quên an toàn.
Đó là thông điệp mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị trong chương trình An ninh với cuộc sống ngày hôm nay.
Chỉ còn ít ngày nữa là bước sang xuân mới Giáp Thìn.
Thay mặt những người làm chương trình, kính chúc quý vị khán giả một năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự.